Những ngày Hà Nội lạnh, rất dễ bắt gặp những ánh lửa nơi vệ đường.
Đây vừa là cách sưởi ấm cho những người lao động ngoài trời.
Cũng là giải pháp tức thời để giảm đau nếu chẳng may bị cước chân hay tay.
Tôi là vừa sưởi ấm mà vừa tôi lại có cái bệnh hay cóng tay.
Thành hơ để cho nó đỡ cóng. Đấy là các cái đốt xương nó tấy đỏ, nó sưng thì tôi hơ vào lửa để nó đỡ đi. Cứ.
Cứ rét quá là bác không đi được tất, bác cứ phát cước lên các đầu ngón chân ngón tay nó cứ mọng đỏ lên.
Có ngứa ngáy khó chịu ở trong chăn. Mùa rét năm nào cũng bị, cứ rét lắm nó mới bị.
Bà Hằng, một người nội trợ, hiểu rõ hơn ai hết sự khó chịu của căn bệnh mùa lạnh này.
Nhiệt độ càng xuống thấp, bệnh càng nặng và sinh hoạt thường ngày bị ảnh hưởng.
Tôi thường xuyên là phải tiếp xúc với nước lạnh vào mùa đông, chân tay tôi hay bị cước.
Hay bị cước là chân tay, ngón tay này tôi nó cứ đỏ lên xong nó ngứa, tôi bứt rứt khó chịu.
Cước là tên gọi của loại bệnh mà các đầu ngón chân và ngón tay bị sưng tấy, phù nề.
Kèm theo đó là mẩn đỏ, ngứa ngáy, rất khó chịu.
Và gây đau khi vùng da.
Cước tay chân gặp nhiều nhất trong mùa đông khi cơ thể tiếp xúc với độ ẩm thấp và không khí lạnh.
Trong các cái nhóm nguyên nhân gây bệnh thì Đông y người ta phải kể tới nhóm nguyên nhân gây bệnh bên ngoài.
Nhóm nguyên nhân bên ngoài gồm có phong hàn thử thấp táo nhiệt.
Và trong khi đó thì các cái nhóm nguyên nhân như là phong thì kết hợp với hàn thì người ta gọi đó là phong hàn.
Phong hàn thì chúng ta biết là phong là gió, là chủ khí về mùa xuân.
Còn hàn là cái khí lạnh và chủ khí về mùa đông.
Như vậy thì phong với hàn hay kết hợp lại với nhau, và khi cái nhiệt độ phong hàn đó thì làm xâm nhập vào cơ thể, vào phần bì phu bên ngoài.
Làm cho cái cơ thể chúng ta có dấu gặp với dấu hiệu như là các cái tắc ở cái kinh lạc bị phù đó.
Gây tình trạng sưng tấy rồi đỏ, rồi ngứa, cảm giác khó chịu ở các đầu ngón chân, ngón tay.
Những cơn đau ngứa do cước khiến bà Hằng thường xuyên ngủ không yên giấc.
Cơ thể vì vậy mà trở nên mệt mỏi, khó chịu.
Lúc nào mà ngứa ngáy thì ngủ thì không ngon. Mà nhất là đắp chăn vào thì nó lại càng khó chịu, đeo tất nó cũng khó chịu phải lột ra.
Nhiều người cho rằng chỉ những ai thường xuyên tiếp xúc với không khí lạnh và thời tiết ẩm thì mới dễ mắc cước.
Thực tế thì ai cũng có thể mắc phải căn bệnh tưởng như vô hại này.
Đặc biệt nếu không phòng.
Và chữa trị kịp thời, bệnh có thể chuyển sang mãn tính và ảnh hưởng rất nhiều tới sinh hoạt.
Vào những ngày lạnh nhất của mùa đông, những cây lá lốt trong vườn rau này được gia đình bà Thêm coi như một vị thuốc quý.
Bởi theo bà Thêm, chúng có công dụng thần kỳ trong việc chữa trị và làm giảm triệu chứng sưng tê chân tay do cước. Về mùa đông ý thì là nó rét cháu ạ, hai tay với chân nó rét. Thế là bà phải đun cái cây lá lốt đấy.
Và đun lên, tối bà mới ngâm chân vào.
Còn ban ngày thì là bà vò lá lốt ra, bà vò hai tay này và ngâm xuống thì là nó mới được đỡ, thì ngủ nó ngon giấc. Đấy, cho nên là các cụ già bây giờ là cứ phải mùa đông là đun nước lên, cây lá lốt chặt nó ra, xong cho vào đun lên, cho mấy hột muối vào cho ngâm lên chân, thế là ngủ rất là ngon. Trong Đông y, lá lốt là vị thuốc có tính ấm, tác dụng lớn trong ôn trung tán hàn, tiêu trừ khí lạnh trong cơ thể.
Lá lốt không chỉ trị được các triệu chứng do cước chân tay mà còn có thể dùng trị nhiều bệnh xương khớp.
Ta ngâm chân vào nước ấm, thí dụ sáng một lần, tối một lần bằng nước ấm cùng với muối.
Và đặc biệt là có thêm một số các vị thuốc từ y học cổ truyền là lá lốt hoặc là lá trầu không.
Để ngâm nước ấm, khi ngâm chân tay khi bị cước hoàn toàn cũng có thể được.
Có cái tác dụng khu phong tán hàn, trừ phong thấp.
Ngoài phương pháp chữa trị bằng lá lốt, để phòng chống tốt nhất căn bệnh này nên lưu ý.
Đảm bảo giữ ấm cho tay chân trong những ngày lạnh.
Đối với những người làm công việc đặc thù phải tiếp xúc nhiều với nước và không khí lạnh.
Nên tăng cường ngâm chân tay bằng nước muối nóng và các loại thảo dược như gừng tươi, lá lốt để phòng bệnh.